Thưa quý vị, dù là học trường công hay trường tư thì việc tuyển sinh đầu cấp tại thủ đô Hà Nội vẫn được ví là một cuộc chạy đua căng thẳng.
Năm nay thì cuộc đua được dự đoán sẽ tăng nhiệt hơn khi mà số lượng học sinh trong độ tuổi tuyển sinh đầu cấp tăng cao.
Theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo, năm nay tuyển sinh vào lớp 6 tăng khoảng 38.800 em, số học sinh lớp 1 tăng khoảng 11.600 em.
Và điều này đã gây ra áp lực không nhỏ cho các bậc phụ huynh và ngay cả các trường học.
Có con năm nay vào lớp 1, gia đình anh Hưng khá lo lắng trong việc chọn trường, chọn lớp cho con.
Để con có thể vào được một ngôi trường mà gia đình mong muốn, anh đã tập trung cho con luyện tập chữ viết cũng như bồi dưỡng thêm những kiến thức cần thiết.
Chính khóa ở lớp thì bạn Anh Thư nhà mình cũng được học thêm về tư duy, về toán, về tiếng Anh ở những cái khóa học ở trong các buổi tối trong tuần và cuối tuần.
Để chuẩn bị vào cho cái cuộc thi vào lớp 1.
Không chỉ cuộc đua vào lớp 1 mà cuộc đua vào lớp 6 cũng không kém phần cam go.
Năm học này với khối lớp 6 tăng khoảng 38.800 em học sinh.
Vội vàng trở về trường sau khi hoàn thành kỳ thi tiếng Anh, Minh Anh lại tiếp tục đến một địa điểm ôn luyện khác.
Hồi lớp 4 thì mẹ con đã cho con đi thi rất là nhiều giải, ví dụ như là Timo, giải ITMC, giải IMEC.
Và con sáng nay con cũng vừa mới đi thi TOEFL về.
Và con mong con nhận được kết quả cao để lấy cơ hội vào được trường chất lượng cao ạ.
Phụ huynh, học sinh đang nỗ lực để có thể vào trường học ưng ý.
Trong khi đó, các nhà trường cũng đang phải nỗ lực để bố trí học sinh tại mỗi lớp học.
Trường Trung học cơ sở Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, năm học này đã có lớp học có sĩ số tới gần 60 học sinh một lớp.
Có dãy bàn học phải kê sát.
Và khi dự báo năm học này số học sinh đầu cấp tiếp tục tăng.
Có còn giữ nguyên.
Nếu quy định của cấp học là 45 học sinh trên một lớp.
Thì bọn mình không bao giờ đạt được điều đấy đâu.
Bởi vì làm với 1.900 mà trên 37 lớp.
Thì bọn mình vẫn có sĩ số các lớp trung bình trên 50 học sinh.
Theo số liệu của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Năm học 2023-2024, riêng quận Hoàng Mai có gần 3.500 học sinh lên lớp 6.
Điều này có nghĩa để duy trì sĩ số với 50 học sinh một lớp thì phải có thêm tới 70 phòng học.
Được biết vào năm ngoái, quận Hoàng Mai cũng đã đưa ra thông tin.
Số ô đất quy hoạch trường học đã giao chủ đầu tư nhưng chưa được đầu tư xây dựng là 59.
Và một năm trôi qua, con số này vẫn giữ nguyên không đổi.
Thực hiện chỉ đạo của các cấp thì cũng đã có trách nhiệm đôn đốc rồi báo cáo các cấp có thẩm quyền.
Để mà kiến nghị đề xuất thu hồi.
Theo quy định của điều lệ trường học do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Mỗi lớp học ở cấp trung học cơ sở, trung học phổ thông không quá 45 học sinh.
Mỗi lớp học ở cấp tiểu học không quá 35 học sinh.
Tuy nhiên, đối với thành phố Hà Nội, quy định này là bài toán khó bởi tốc độ tăng dân số nhanh.
Nhất là những địa bàn có tốc độ đô thị hóa nhanh, sĩ số học sinh mỗi lớp luôn cao hơn nhiều so với quy định.